Trong mấy ngày gần đây, số liệu quan trắc mức độ đánh giá chất lượng không khí đo được tại Đại sứ quán Mỹ ở Hà Nội.
Luôn ở mức cảnh báo màu đỏ, tức là ở mức độ chất lượng không khí có hại cho sức khỏe.
Ô nhiễm không khí đã từ lâu nay vẫn luôn là vấn đề khiến cho người dân không khỏi lo lắng.
Báo cáo hiện trạng môi trường quốc gia giai đoạn 2012-2016 cho thấy tỷ lệ số người bị bệnh đường hô hấp.
Ở Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Hải Phòng là những thành phố tập trung đông dân cư.
và các nhà máy xí nghiệp cao hơn các đô thị khác.
Cũng theo các chuyên gia, mặc dù chưa có thống kê cụ thể ảnh hưởng của ô nhiễm không khí đến bệnh tật ở mức độ nào.
Nhưng số lượng bệnh liên quan đến ô nhiễm môi trường đang tăng lên và có sự thay đổi trong cả mặt bằng bệnh.
Rất nhiều những cái thông báo là những người sống ở trong cái môi trường có cái ô nhiễm không khí.
Thì cái tỷ lệ mắc các bệnh về liên quan đến nó, ví dụ như bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Ví dụ như là nhiễm trùng, nhiễm khuẩn hô hấp, ví dụ như ung thư phổi là cao hơn ở những nơi mà có môi trường không khí nó tốt.
Môi trường không khí lành đó là điều tất nhiên.
Nhưng mà có một cái kết luận rằng là cái tỷ lệ những người mà tiếp xúc với cái môi trường đó là có cái bệnh phổi và các bệnh hô hấp cao hơn hẳn.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cho biết khoảng 2 phần 3 trường hợp tử vong và giảm tuổi thọ do ô nhiễm không khí ở các nước châu Á.
Khoảng 2 triệu trẻ em tử vong do nhiễm khuẩn đường hô hấp với 60% liên quan đến ô nhiễm không khí.
Trong số những bệnh có liên quan đến ô nhiễm không khí, tác hại của nó ảnh hưởng rõ nhất đến các bệnh lý về đường hô hấp.
Và một trong số đó là căn bệnh gây ung thư tử vong cao thứ ba trên thế giới, bệnh phổi tắc nghẽn mãn tính.
Gây ra rất nhiều.
Những bệnh lý khác nhau. Ví dụ như là những cái bệnh lý về cấp tính như là bị viêm phổi, rồi nhiễm trùng hô hấp cấp tính.
Ở những người mà thường xuyên tiếp xúc với môi trường ô nhiễm không khí, ô nhiễm không khí không tốt ấy, thì dễ bị viêm phổi, dễ bị viêm phế quản.
Còn cái tác động lâu dài của nó, ví dụ như là ung thư phổi, rồi nhiều những cái bệnh khác nữa.

Ví dụ như viêm phế quản mãn tính, rồi những cái bệnh về hô hấp mãn tính khác cũng liên quan trực tiếp đến cái ô nhiễm môi trường.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo trong những ngày ô nhiễm không khí có sự cảnh báo.
Những người mắc các bệnh dị ứng, các bệnh về đường hô hấp nên hạn chế ra ngoài và khi đi ra ngoài đường nên sử dụng các biện pháp bảo vệ như khẩu trang để tránh các hạt bụi gây ô nhiễm có thể xâm nhập vào cơ thể.